Tại vòng bán kết bảng 2 cuộc thi xe tăng tiến hành bắn mục tiêu thuộc Hội thao quân sự quốc tế Army Games 2000.
Diễn ra tại thao trường Alabino, ngoại ô Moscow của Liên bang Nga.
Đội tuyển tăng Việt Nam đã xuất sắc giành vị trí thứ nhất trong số 4 đội cùng thi.
Tại vòng bán kết này, đội Việt Nam được xếp cùng bảng với các đội tuyển Myanmar, Tajikistan và Uganda.
Các kíp lái của mỗi đội tuyển sẽ luân phiên điều khiển xe tăng thi đấu tổng cộng 12 vòng sân đấu.
Mỗi kíp 4 vòng. Đây là phần thi tiếp sức nên các kíp xe không chỉ phải thể hiện bản lĩnh ở các kỹ thuật cá nhân.
Hiệp đồng trên xe mà phải chạy tốc độ để kíp khác của đội tiếp tục phần thi.
Đánh giá chung thì tất cả chúng tôi, những thành viên kíp xe ở đây, trình độ và năng lực và quyết tâm thì mọi người đều như nhau.
Và tất cả mọi người đều có khả năng để chiến thắng.
Khi đầu lên xe có phần hồi hộp, nhưng từ khi mà kíp xe bước vào cuộc thi thì toàn kíp đã ngay từ đầu đã hiệp đồng thống nhất.
Vì vậy chúng tôi khá tự tin khi bước vào cuộc thi.
Và đặc biệt khi bắn và tiêu diệt các mục tiêu thì cái niềm tin nó càng cao hơn nữa về vũ khí trang bị.
Vì vậy là kíp xe đã chiến đấu một cách rất tự tin ngày hôm nay. Потому что никто так громко не поддерживает.
Các tuyển thủ phối hợp rất ăn ý và thi đấu rất kiên cường.
Trong quá trình thi đấu, một số khó khăn xuất hiện, song tuyển thủ của các bạn đều khắc phục được và mọi thứ thật tuyệt vời.
Tôi cổ vũ cho đội tuyển Việt Nam.
Chung cuộc đội tuyển Việt Nam đã giành chiến thắng tại vòng bán kết với tổng thời gian thi đấu là 2 giờ 44 phút 28 giây.
Tràn đầy hy vọng góp mặt trong vòng chung kết.
Kết quả này do ban trọng tài đã không công nhận kết quả thi đấu của đội Myanmar vì ngoài lỗi đâm húc.
Đội này còn vi phạm quy tắc an toàn trong sử dụng đạn.
Dự kiến sau trận thi đấu bán kết tiếp theo của các đội còn lại trong bảng 2.
Bao gồm Lào, Uzbekistan, Cuba và Kuwait diễn ra vào ngày 13 tháng 8 tới.
Ban tổ chức sẽ xác định được các đội có mặt trong vòng chung kết.